Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về nhiệm vụ chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ giao từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 đến ngày 15 tháng 9 năm 2016, đồng chí Mai Tiến Dũng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ và đồng chí Nguyễn Đức Trung.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chủ trì buổi làm việc.
Theo đó, đồng chí Nguyễn Ngọc Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã báo cáo kết quả những nhiệm vụ mà Hà Nội đã hoàn thành là 49 nhiệm vụ, còn 46 nhiệm vụ chưa hoàn thành.
Trong đó có 7 nhiệm vụ chưa hoàn thành đúng thời hạn.
Đồng chí Mai Tiến Dũng đánh giá cao những cố gắng nỗ lực của thành phố Hà Nội trong thời gian qua.
Và nhấn mạnh Hà Nội cần nỗ lực hơn nữa để hoàn thành những nhiệm vụ mà Văn phòng Chính phủ và Thủ tướng giao.
Tiếp thu những ý kiến chỉ đạo của Văn phòng Chính phủ, đồng chí Nguyễn Đức Trung cũng có những chia sẻ.
Và lời hứa sẽ đôn đốc các sở ban ngành sớm thực hiện những nhiệm vụ mà Chính phủ và Văn phòng Chính phủ giao.
Thay mặt cho lãnh đạo thành phố, chúng tôi xin tiếp thu các ý kiến, nội dung kết luận và chỉ đạo của đồng chí trưởng đoàn.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục đôn đốc các sở ban ngành của thành phố cũng như các thành viên của chính phủ, thành viên của Ủy ban nhân dân thành phố.
Thực hiện các cái nhiệm vụ và các cái nội dung mà Thủ tướng chỉ đạo để làm sao mà các cái nội dung này được chỉ đạo giải quyết một cách triệt để.
Thế và trong thời gian tới cập nhật một cách kịp thời.
Và báo cáo kịp thời một cách cụ thể về các bộ ban ngành cũng như đặc biệt là về Văn phòng Chính phủ.
Như vậy, trong thời gian tới, Hà Nội sẽ sớm chỉ đạo và hoàn thành những nhiệm vụ mà chính phủ đề ra.
Liên quan đến những vấn đề còn tồn tại trên địa bàn.
Hà Nội sẽ sớm triển khai để có lộ trình hoàn thành cụ thể.
Để Hà Nội thực hiện được mục tiêu mà Đảng, Nhà nước và Chính phủ giao.